Ngày 21 tháng 5, các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đã có buổi làm việc với các doanh nghiệp.
Chăn nuôi giết mổ và các siêu thị trên địa bàn nhằm tìm giải pháp thực hiện cấp đông thịt lợn.
An toàn trong bối cảnh dịch tả lợn châu Phi đang lây lan rộng ở Đồng Nai.
Theo đại diện các doanh nghiệp, giải pháp phù hợp nhất hiện nay là thuê kho lạnh tại các khu công.
Nghiệp trên địa bàn Đồng Nai, Bình Dương và Thành phố Hồ Chí Minh để cấp đông. Việc các doanh nghiệp phối hợp.
Với cơ quan chức năng tổ chức thu mua, giết mổ cấp đông là một trong những giải pháp tạm thời.
Để ứng phó với dịch bệnh tả lợn châu Phi nhằm giảm áp lực tiêu hủy và bảo đảm nguồn cung.
Thịt lợn sạch cho thị trường, nhất là dịp cuối năm.